Toàn cầu năm 2017-2018. Năm 2013, Đại học Văn hóa Hà Nội chính thức ký thỏa thuận hợp tác với Học viện Degusky để thực hiện các chương trình đào tạo cho dự án Nhà quản lý kinh doanh trẻ toàn cầu, là kết quả tốt đẹp của sự hợp tác giữa đôi bên.
Chúc mừng thành công của khóa 7 dự án nhà quản lý kinh doanh trẻ toàn cầu và 91 học viên đã nỗ lực học tập, rèn luyện trong gần 11 tháng qua tại Việt Nam.
Thứ trưởng Đặng Thị Bích Liên nhấn mạnh.
Mối quan hệ hữu nghị hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam Hàn Quốc đang ngày càng được thiết lập sâu rộng về mọi mặt.
Thứ trưởng tin tưởng các học viên của dự án qua các khóa đào tạo đã và đang tiếp tục phát huy những gì đã được học tại Việt Nam trong thực tiễn công việc.
Qua đó đã biến ước mơ trở thành nhà kinh doanh trẻ toàn cầu thành hiện thực, hiện thực hóa ý nghĩa tốt đẹp đối với nền kinh tế, văn hóa Hàn Quốc và Việt Nam.
Tại buổi lễ, trường Đại học Văn hóa cũng đã trao chứng chỉ cho các học viên hoàn thành.
Khóa học và giấy khen phần thưởng cho 5 học viên xuất sắc nhất khóa.
Chiều ngày 2 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và đại diện các đơn vị liên quan đã có buổi làm việc với Hội Truyền thống Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh Việt Nam.
Năm 2011, Hội truyền thống Trường Sơn đường Hồ Chí Minh Việt Nam được thành lập.
Trong 6 năm qua, hoạt động của hội tập trung vào hai nội dung chính là hoạt động truyền thống và hoạt động tình nghĩa với nhiều kết quả.
Đáng ghi nhận như xây dựng bảo tàng Trường Sơn, sưu tầm tư liệu, lập hồ sơ đề nghị và được Thủ tướng Chính phủ ra quyết định xếp hạng hệ thống đường Trường Sơn Hồ Chí Minh.
Cùng với 37 di tích lịch sử quốc gia đặc biệt và lập hồ sơ đề nghị chính phủ xếp hạng tiếp 10 di tích khác, xây dựng 1.891 nhà tình nghĩa cùng các hoạt động từ thiện ý nghĩa khác.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Khánh Hải đánh giá cao những cống hiến, đóng góp to lớn của bộ đội Trường Sơn.
Hội truyền thống Trường Sơn đường Hồ Chí Minh Việt Nam trong thời chiến cũng như thời bình đã phát huy được truyền thống tốt đẹp.
Với những ý nghĩa đề xuất của hội tại buổi làm việc, về cơ bản, Thứ trưởng đồng ý và bày tỏ sự ủng hộ.
Thứ trưởng giao các cục vụ thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xem xét thực hiện trong phạm vi quyền hạn, đồng thời hỗ trợ, cùng phối hợp có hiệu quả với các đơn vị liên quan trước những đề xuất của hội.
Đuối nước đã và đang là thực trạng.
Là yếu tố nguy cơ chính đối với sự sống còn và phát triển của nhiều trẻ em Việt Nam, đặc biệt là ở khu vực sông suối.
Chiều ngày 31 tháng 7 tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo chia sẻ kinh nghiệm triển khai mạng lưới phòng chống đuối nước trẻ em.
Theo con số thống kê, đuối nước là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong nhiều nhất cho trẻ em và vị thành niên tại Việt Nam.
Trung bình mỗi năm có hàng nghìn trẻ em bị tử vong do đuối nước, đặc biệt xảy ra nhiều vào thời gian hè và mùa mưa bão, mùa nước nổi.
Tổng hợp báo cáo sơ bộ từ các tỉnh thành phố trong cả nước, tỷ lệ trẻ em Việt Nam biết bơi chiếm dưới 30.
Chính vì vậy, việc phổ cập bơi và các kiến thức kỹ năng phòng chống đuối nước cho trẻ em là giải pháp hết sức cần thiết để nhằm giảm thiểu tình trạng đuối nước.
Với vai trò là cơ quan quản lý về thể dục thể thao, trong nhiều năm qua, ngành thể dục thể thao đã nỗ lực trong việc xây dựng kế hoạch và tổ chức triển khai chương trình bơi an toàn, phòng chống đuối nước cho trẻ em.
Luật thể dục thể thao sửa đổi hiện nay đã chỉ rõ bơi là môn học được khuyến khích, tạo điều kiện thuận lợi để phát triển trong các trường học.
Điều này hứa hẹn phong trào tập luyện môn bơi trong các nhà trường, trong đó việc đầu tư về cơ sở vật chất cũng như nguồn nhân lực cho chương trình bơi an toàn, phòng chống đuối nước trẻ em ngày càng được quan tâm và đạt kết quả.
Sáng ngày 2 tháng 8, chương trình tọa đàm vai trò của thông tin truyền thông trong hoạt động thể dục thể thao.
Với sự tổ chức của Tổng cục Thể dục Thể thao và Ủy ban Olympic Việt Nam đã diễn ra nhằm nâng cao kỹ năng phát ngôn, cung cấp thông tin cho báo chí và đổi mới tư duy trong cách làm truyền thông.
Phát biểu khai mạc tọa đàm, bà Lê Thị Hoàng Yến, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thể dục Thể thao đã đánh giá khái quát công tác truyền thông của ngành trong thời gian qua và định hướng một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Đồng thời nhấn mạnh vai trò quan trọng của truyền thông trong sự thúc đẩy sự phát triển của.
Thể thao nước nhà trong bối cảnh hội nhập quốc tế hiện nay.
Cũng nhân dịp này, đại diện lãnh đạo một số liên đoàn thể thao quốc gia đã trình bày tham luận xoay quanh kinh nghiệm làm công tác truyền thông như vai trò của truyền thông trong thể thao, cơ hội và thách thức đối với công tác truyền thông trong giai đoạn mới.
Kinh nghiệm lan tỏa ngành thể thao trong cộng đồng thông qua hoạt động truyền thông.
Lắng nghe những chia sẻ từ phía lãnh đạo các hội thể thao quốc gia, đại diện nhà báo, phóng viên cũng đã đưa ra thêm đóng góp mang tính chất xây dựng, xoay quanh thực trạng và giải pháp nâng cao hiệu quả truyền thông cho các liên đoàn, hiệp hội thể thao. Thưa quý vị và các bạn,
Tại Diễn đàn Du lịch ASEAN 2018 và Hội chợ Du lịch quốc tế Travex tại Thái Lan diễn ra vào cuối tháng 1 năm 2018, thành phố Huế được trao danh hiệu.
Thành phố du lịch sạch ASEAN 2018-2020. Đây là kết quả tất yếu của việc làm tốt công tác phát triển du lịch đi đôi với bảo vệ môi trường. Trong chương trình.
Kết nối tuần này, mời quý vị và các bạn.

thành phố huế được trao danh hiệu thành phố du lịch sạch asean hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi

Hiện trong triết lý âm dương ngũ hành. Tour thăm các nhà vườn rất được du khách yêu thích. Nhà vườn Huế phân bổ đều khắp trong nội thành và trải dài ra vùng ngoại ô. Bao gồm hai loại hình chính. Thứ nhất là phủ đệ.

Hay tầng lớp trung lưu khá giả, với hàng ngàn ngôi vườn san sát ở bốn phường trong kinh thành, miệt vườn Kim Long, Bến Ngự, Nam Giao. Vì vậy mà Huế còn được mệnh danh là thành phố của những nhà vườn hàng trăm năm tuổi. Kiến trúc nhà vườn như kinh thành thu nhỏ, đang đổi theo phong thủy. Bạn có thể lựa chọn tới thăm những địa chỉ như nhà vườn An Hiên.

cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi